Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi các tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, tối ngày 19 tháng 3, đại diện đội tuần tra kiểm soát.
Thông số 6, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết đã kiểm tra thông tin người dân cung cấp về trường hợp ô tô 7 chỗ bất chấp nguy hiểm chạy ngược chiều trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây. Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã liên hệ với tài xế để mời lên làm việc. Ngày 20 tháng 3, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6, phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với ô tô biển số tỉnh Kiên Giang do có hành vi chạy ngược chiều trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Theo đó, chiều ngày 19 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông đã xác định được ông LHG, sinh năm 1989, ngụ tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, là tài xế điều khiển ô tô biển số 68A 25628 chạy ngược chiều.
Làm việc với lực lượng cảnh sát giao thông, ông Dây cho hay đã chạy quá khoảng 200 mét lối ra quốc lộ 51. Do đó, tài xế này quay xe chạy ngược chiều.
Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6 đã lập biên bản ông T với hành vi điều khiển phương tiện đi ngược chiều trên cao tốc.
Trước đó ngày 19 tháng 3, người dân lưu thông trên cao tốc Tp hcm Long Thành Dầu Giây chứng kiến ô tô 68A 256.
Lưu thông ngược chiều trên cao tốc. Vị trí.
Ô tô lưu thông ngược chiều là đoạn thi công nút giao cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu thuộc huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện sự việc, người tham gia giao thông cùng chiều trên cao tốc đã ra tín hiệu cảnh báo, nhưng ô tô này vẫn tiếp tục di chuyển gây mất an toàn.
Theo Nghị định số 100/2019 về xử phạt vi phạm hành chính đường bộ và đường sắt, quy định mức phạt tiền từ 16 đến 18 triệu đồng đối với người điều khiển xe đi ngược chiều trên đường cao tốc, lùi xe trên đường cao tốc.
Bên cạnh đó, tài xế vi phạm còn bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 5 đến 7 tháng.
Thưa quý vị, chỉ vì muốn nhanh hơn một vài phút, nhiều người đã bất chấp tính mạng, hiểm nguy để lái xe vào đường ngược chiều, gây mất an toàn giao thông.
Trước sự việc trên, một vụ tai nạn thương tâm đã xảy ra trên cao tốc Nội Bài Lào Cai khiến cho 4 thanh thiếu niên tử vong tại chỗ.
Theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội, việc đi ngược chiều trên cao tốc không khác nào đang đùa giỡn với mạng sống của chính mình.
Chiều ngày 14 tháng 2, tại km 261+700, đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô tải với hai xe máy đi ngược chiều.
Vụ tai nạn khiến cả bốn thanh thiếu niên đi trên hai xe máy tử vong tại chỗ.
Camera hành trình ghi lại vụ việc cho thấy bốn thanh niên đi xe máy không đội mũ bảo hiểm, đi ngược chiều trên đường cao tốc với tốc độ cao.
Trao đổi về những vấn đề pháp lý liên quan đến vụ tai nạn.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, đường cao tốc là đường dành riêng cho xe cơ giới.
Nghiêm cấm xe mô tô, xe gắn máy đi vào đường cao tốc.
Việc xe máy đi vào đường cao tốc theo cách đi ngược chiều thì không khác nào hành động tự chấm dứt cuộc sống.
Vụ tai nạn giao thông khiến 4 người tử vong trên đường cao tốc Nội Bài Lào Cai là vụ việc nghiêm trọng.
Cơ quan chức năng sẽ vào cuộc xác minh làm rõ nguyên nhân.
Đặc biệt, làm rõ yếu tố lỗi của những người điều khiển xe máy và ô tô nếu có.
Trước tiên, đối với hai người chạy xe máy ngược chiều trên đường cao tốc.
Theo luật sư Đặng Văn Cường, đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Người thực hiện hành vi này mà chưa gây ra vụ tai nạn nào thì cũng đã bị xử phạt vi phạm hành chính.
Theo quy định tại Điều 6, Nghị định 100/2019 NDCP.
Cụ thể, tại điểm B khoảng 6 điều 6 quy định xử phạt người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, kể cả xe máy điện.
Các loại xe tương tự xe mô tô và các loại xe tương tự xe gắn máy.
Trừ xe phục vụ việc quản lý, bảo trì đường cao tốc, đi vào đường cao tốc, mức phạt tiền từ 2 đến 3 triệu đồng.
Theo luật sư Cường, trong vụ việc đau lòng vừa xảy ra, cả bốn người trên xe máy đều đã tử vong.
Nên sẽ không đặt vấn đề trách nhiệm hình sự đối với hai người điều khiển xe máy này.
Trường hợp người điều khiển xe máy đi vào đường cao tốc dẫn đến tai nạn giao thông chết người.
Mà người điều khiển phương tiện còn sống thì sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo Điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Đối với người điều khiển xe ô tô, cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ về khả năng quan sát, làm chủ tốc độ của tài xế.
Trong clip ghi lại vụ việc, xe máy đi ngược chiều từ khúc cua nên ảnh hưởng đến khả năng quan sát của người điều khiển ô tô.
Chính vì vậy, khó có thể bắt lỗi quan sát đối với tài xế ô tô trong tình huống này.
Cơ quan chức năng sẽ làm rõ tốc độ của ô tô để xác định xe này có đi quá tốc độ cho phép 100 km trên giờ hay không.
Luật sư nhấn mạnh, trong vụ việc có tới 3 xe máy đi ngược chiều trên đường cao tốc trước khi vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Đây là hành vi hết sức nguy hiểm, hoàn toàn có thể gây tai nạn giao thông bất kỳ lúc nào đối với phương tiện trên đường cao tốc.
Bởi vậy, nếu tai nạn xảy ra thì việc truy cứu trách nhiệm hình sự đối với người điều khiển xe máy trên đường cao tốc là điều khó tránh.
Nếu người điều khiển phương tiện còn sống và đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Trường hợp người điều khiển xe máy gây tai nạn còn sống nhưng chưa đủ tuổi trách nhiệm hình sự, sẽ xem xét trách nhiệm pháp lý của người đã ra phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngay sau khi vụ tai nạn thương tâm xảy ra, tại gia đình các nạn nhân, ông Nguyễn Trọng Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Phó trưởng ban thường trực Ban An toàn giao thông tỉnh Lào Cai.
Đã thăm hỏi, chia sẻ những mất mát, đau thương, đồng thời động viên thân nhân nạn nhân cố gắng vượt qua nỗi đau, vươn lên trong cuộc sống.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã trao hỗ trợ 5 triệu đồng một người tử vong cho thân nhân các nạn nhân.
Sở Giao thông Vận tải, Công an tỉnh Lào Cai, Công an thành phố Lào Cai cũng trao hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Theo báo cáo của Ban An toàn giao thông tỉnh Lào Cai, khoảng 15 h 40 phút ngày 14 tháng 2, tại km 261+700, cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Thuộc địa phận phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô tải chở rác.
biển kiểm soát 24C 89991 do Nghiêm Văn Bắc, sinh năm 1991 điều khiển, hướng Lào Cai, Hà Nội, với hai xe máy đi ngược chiều.
Trên xe máy biển kiểm soát 24 HB 099 XX có Nguyễn Văn Hát, sinh năm 2011, học sinh lớp 7, trường trung học cơ sở thị trấn Bát Xát.
Và Trần Anh M, sinh năm 2007, trú tại thị trấn Bát Sát, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai, đã nghỉ học.
Trên xe máy biển kiểm soát 24B1 057XX.
Có Phan Khánh Nở, sinh năm 2009, học sinh lớp 9, trường trung học cơ sở xã Cốc Mì.
Và Đặng Tuấn A, sinh năm 2006, chú xã Cốc Mì, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã nghỉ học.
Hậu quả vụ tai nạn khiến cả bốn người đi trên hai xe máy tử vong tại hiện trường.
Qua kiểm tra của lực lượng chức năng, lái xe Nghiêm Văn Bắc điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 24C 89991, trong cơ thể không có ma túy và nồng độ cồn.
Theo dữ liệu trên hệ thống đăng kiểm.
Chiếc xe ô tô biển kiểm soát 24C 89991 nhãn hiệu Hino nhập khẩu từ Indonesia, sản xuất năm 2016.
Được đăng ký lần đầu vào ngày 22 tháng 8 năm 2018, có niên hạn sử dụng đến năm 2041, được phép chở 3 người trên xe, kể cả người lái.
Lần đăng kiểm mới nhất ngày 8 tháng 1 năm 2024, hết hạn đăng kiểm ngày 7 tháng 7 năm 2024 tại trạm đăng kiểm 2401G Lào Cai.
Thưa quý vị,
Tai nạn giao thông thảm khốc trên cao tốc Nội Bài Lào Cai khiến 4 thanh thiếu niên đi xe máy tử vong.
Nhiều người đã đề nghị làm rõ trách nhiệm của cá nhân giao xe cho người dưới 18 tuổi.
Đứng dưới góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Thị Thu, đoàn luật sư Hà Nội đã nêu quan điểm về vấn đề này.
Trước đó, chiều 14 tháng 2 tại km 261+700 cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe ô tô tải chở rác.
Biển kiểm soát 24C 89991 do Nghiêm Văn Bắc sinh năm 1991 điều khiển hướng Lào Cai, Hà Nội.
với hai xe máy đi ngược chiều làm cả bốn người đi xe máy tử vong tại chỗ.
Nạn nhân là NVH, sinh năm 2011, học sinh lớp 7, trường trung học cơ sở thị trấn Bát Xát.
TAM sinh năm 2007, chú thị trấn Bát Sát, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã nghỉ học.
PKN sinh năm 2009, học sinh lớp 9, trường trung học cơ sở xã Cốc Mì và DT.
Ta sinh năm 2006, chú xã Cốc Mì, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai đã nghỉ học.
Xem xét vụ việc dưới góc độ pháp lý, luật sư Nguyễn Thị Thu, đoàn luật sư Hà Nội cho rằng.
Do cả 4 nạn nhân đã tử vong nên cơ quan công an sẽ làm việc với lái xe chở rác.
Xác minh khả năng quan sát của người này, tốc độ của xe ô tô để xác định lỗi.
Theo quy định hiện hành, đường cao tốc là đường dành riêng cho xe cơ giới.
Nghiêm cấm xe mô tô, xe gắn máy và các phương tiện giao thông khác có công suất thiết kế dưới 70 km một giờ đi vào đường cao tốc.
Do đó, việc 4 thanh thiếu niên dưới 18 tuổi chưa đủ tuổi cấp giấy phép lái xe điều khiển xe máy đi vào đường cao tốc là vi phạm pháp luật.
Hành vi này không chỉ gây nguy hiểm cho chính bản thân họ mà còn đe dọa tính mạng của những người tham gia giao thông khác.
Người thực hiện hành vi dù chưa gây ra vụ tai nạn cũng sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính với mức phạt.
Tiền từ 2 đến 3 triệu đồng.
Song do hai người điều khiển xe máy đều đã tử vong nên trách nhiệm hình sự đối với họ không đặt ra.
Đối với lái xe chở rác, đường cao tốc nơi xảy ra tai nạn cho phép ô tô chạy tốc độ 80 km một giờ.
Nếu có đủ căn cứ cho rằng lái xe không điều khiển xe chạy quá tốc độ, không sử dụng chất kích thích.
Và không thiếu chú ý quan sát khi tham gia giao thông thì không có căn cứ xử lý đối với cá nhân này.
Cũng theo luật sư Nguyễn Thị Thu.
Theo những hình ảnh trong video được ghi lại, một va chạm giao thông giữa xe ô tô và hai xe mô tô.
Có thể được coi là sự kiện bất ngờ theo quy định tại Điều 20 Bộ Luật Hình sự 2015.
Đó là người thực hiện hành vi gây hậu quả nguy hiểm cho xã hội trong trường hợp không thể thấy trước.
Hoặc không buộc phải thấy trước hậu quả của hành vi đó thì không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Với vụ việc trên, đường cao tốc nơi xảy ra tai nạn cho phép ô tô chạy tốc độ 80 km một giờ.
Đoạn đường xảy ra tai nạn là đoạn đường cong nên ô tô rất khó có thể thấy trước.
Do vậy khi phát hiện hai xe máy đi ngược chiều vào đường của mình, lái xe ô tô không thể xử lý kịp.
Luật sư Thu đề xuất vụ tai nạn thương tâm là hệ quả của sự coi thường pháp luật của không ít thanh thiếu niên.
Vì vậy, để tránh xảy ra những vụ việc đáng tiếc tương tự.
Cơ quan chức năng cần xem xét trách nhiệm pháp lý của người giao phương tiện cho người dưới 18 tuổi điều khiển.
Hiện vụ tài xế điều khiển ô tô chạy ngược chiều trên cao tốc Tp hcm Long Thành.
Vẫn đang khiến cho dư luận không khỏi bức xúc.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.